Thị trường và cuộc sống của người dân. Trước tình hình đó, Bộ trưởng Bộ Công Thương yêu cầu Tổng cục trưởng Tổng cục Quản lý thị trường triển khai đợt tổng kiểm tra chuyên đề đối với các tổ chức cá nhân trong việc chấp hành pháp luật về giá từ nay cho đến hết năm 2022, xử lý kịp thời, nghiêm minh, đúng pháp luật với những hành vi vi phạm, đảm bảo cung cầu hàng hóa, ổn định thị trường và an sinh xã hội trên địa bàn được giao quản lý.
Bộ trưởng Bộ Công Thương cũng chỉ đạo lực lượng quản lý thị trường trong cả nước tăng cường công tác giám sát việc chấp hành pháp luật về giá.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp lợi dụng để tăng giá bất hợp lý từ nay cho đến hết năm 2020.
Thưa quý vị, đường vành đai 4 vùng thủ đô Hà Nội với chiều dài khoảng 112,8 km đang gây sự chú ý của một số nhà đầu tư.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, những khu vực xuất hiện thông tin quy hoạch dù có khả năng mang đến tiềm năng đầu tư nhưng vẫn có thể tiềm ẩn các rủi ro mà liên quan đến mức giá, pháp lý hay là quản lý hiệu quả đầu tư.
Một ma trận thông tin bất động sản liên quan đến đường vành đai 4 trên mạng internet.
Trong đó có những thửa đất trước giá chỉ vài trăm nghìn một mét vuông, nay được đẩy lên 2, 3, thậm chí 6 đến 7 triệu đồng một mét vuông.
Tôi đã nhận được rất nhiều, thậm chí là tin nhắn bạn bè cũng gắn là cũng mời gọi đầu tư vào đất ở cái khu vực đấy.
Thì tôi nghĩ là đây là cũng là một cái mà mình, những người nhà đầu tư mà có ít tiền, thậm chí là có nguồn vốn tiết kiệm nho nhỏ như bọn tôi cũng là cân nhắc.
Bởi vì sao?
Thì cái khả năng mà để cho khu vực đấy bất động sản lên giá là có.
Theo nghị quyết về chủ trương đầu tư dự án xây dựng đường vành đai 4 vùng thủ đô Hà Nội, tuyến đường sẽ đi qua địa phận 3 tỉnh thành Hà Nội, Hưng Yên và Bắc Ninh.
Xét về tiến độ, dự án sẽ được thực hiện từ năm 2022, cơ bản hoàn thành vào năm 2026 và đưa vào khai thác từ năm 2027.
Mục đích là giảm tải áp lực giao thông nội đô, kết nối nhiều khu, cụm công nghiệp, khu đô thị.
Các tỉnh thành phố trong vùng giao thương. Điều này tạo tiền đề để thúc đẩy hoạt động kinh doanh sản xuất giữa các tỉnh thành.
Có lẽ là với cả các nhà đầu tư cũng như người dân ở các cái khu vực mà dự kiến có quy hoạch phát triển vành đai 4, chúng ta phải nhìn này, chúng ta hãy nhìn vành đai 3.
Vành đai 3 chúng ta thấy rằng là gì? Đã là con đường vành đai thì nó là đầu tiên phục vụ cho cái mục đích giao thông, giảm tải cái giao thông vào khu vực trung tâm.
Và nó là cái cọ trục để phát triển động lực gọi liên kết vùng.
Và cái việc mà cái khái niệm thời đại 4.0, cái khái niệm bám mặt đường để kinh doanh, buôn bán, có lẽ tôi nghĩ là mọi người nên thay đổi.
Và ở đây thì chúng ta phải hiểu rằng là gì? Những cái dự án có cơ hội là những dự án phải theo quy hoạch phát triển vùng.
Vì vành đai 4 nó không phải chỉ phục vụ cho Hà Nội mà nó kết nối các tỉnh thành gọi là và tạo động lực phát triển cho các vùng thủ đô.
Thì chính vì vậy mà cái việc mà mọi người nên hiểu rằng là gì, sẽ có các quy hoạch đi theo cái trục đường đó.
Thành ra những cái sự gọi là cái loại buôn bán nhỏ lẻ để mà ăn theo các cái gọi vành đường vành đai đấy, nó rất dễ bị thu hồi bởi các dự án lớn.
Hiệp hội Bất động sản Việt Nam cho biết, dù thông tin con đường vành đai 4 mới chỉ dừng ở nghị quyết về chủ trương đầu tư.
Nhưng lợi dụng thông tin về dự án giao thông này, không ít môi giới bất động sản cũng đang làm giá thị trường đất đai xung quanh trục đường nơi đây.
Hiệp hội cảnh báo nhà đầu tư cần cẩn trọng về tính pháp lý cũng như cần xem xét kỹ ranh giới quy hoạch, hành lang.
Tọa độ, mốc giới, đặc biệt là giá, bởi dù có tăng nhưng ở thời điểm hiện tại sẽ không có sự chênh lệch lớn.
Các nhà đầu tư cũng cần phải lưu tâm bởi vì các cái công trình mà nhà nước đầu tư, đặc biệt là vào hệ thống hạ tầng.
Thì đều cần phải có nguồn lực, có các cái doanh nghiệp, và khi họ tham gia trong quá trình đó thì đều phải được trả công một cách xứng đáng.
Và đương nhiên trong cái chủ trương là các doanh nghiệp khi tham gia đầu tư vào các hệ.
Thống hạ tầng thì sẽ được đổi đất. Các nhà đầu tư bên ngoài nhỏ lẻ mà không tìm hiểu việc đó.
Mua đất, găm đất rất dễ có thể dính vào việc là sẽ bị thu hồi. Các nhà đầu tư thứ phát cần phải hết sức lưu tâm câu chuyện đó.
Các chuyên gia cũng khẳng định tuyến đường vành đai 4 là đường chạy trên cao.
Nên không phải tất cả mọi khu vực có tuyến đường chạy qua đều có thể gia tăng giá trị bất động sản.
Bởi vậy, nhà đầu tư cần tỉnh táo, cân nhắc trước việc tăng giá bất thường.
Các dự án bất động sản hai bên trục đường dự kiến xây dựng này.
Tổng thu ngân sách nhà nước từ hoạt động xuất nhập khẩu 7 tháng đầu năm 2022 tăng 12.
Và thông tin sẽ có trong cụm tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Theo thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, tính đến hết tháng 5 năm 2022.
Tổng số nợ các loại bảo hiểm là 24.576 tỷ đồng.
Chiếm tỷ lệ 5,6 số phải thu, tăng 4,6 so với cùng kỳ năm 2021.
Để hạn chế tình trạng trên, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng.
Cần thực hiện đồng bộ các giải pháp mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội.
Tăng cường tính tuân thủ pháp luật về bảo hiểm xã hội.
Hiện nay, hồ sơ luật bảo hiểm xã hội sửa đổi đã được Quốc hội đưa vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh 2023.
Theo kế hoạch, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ trình Chính phủ tháng 6 năm.
2023, Chính phủ trình Quốc hội cho ý kiến tháng 10 năm hai nghìn hai mươi ba.
Nhu cầu vàng của người tiêu dùng tại Việt Nam đã tăng từ 12,6 tấn trong quý 2 năm 2021.
Lên 14 tấn trong quý 2 năm 2022, tăng 11% so với cùng kỳ năm trước.
Cụ thể, mức tăng trưởng này đạt được bởi tổng nhu cầu vàng thỏi và vàng đồng tăng 5%.
Từ 9,1 tấn trong quý 2 năm 2021 lên 9,6.
Tấn trong cùng kỳ năm 2022 và nhu cầu vàng trang sức tăng 20.
Từ 3,5 tấn trong quý 2 năm 2021 lên 4,5 tấn trong quý 2 năm 2022.
Tổng cục Hải quan cho biết, tổng thu ngân sách nhà nước từ hoạt động xuất nhập khẩu 7 tháng đầu năm 2022 đạt 261.060.
Hai tỷ đồng, bằng 74,2% dự toán được giao, bằng 70,6% chỉ tiêu phấn đấu.
Tăng 12,7% so với cùng kỳ năm.
Năm 2022, Tổng cục Hải quan được giao chỉ tiêu dự toán thu ngân sách là 352.000 tỷ đồng.
Theo Tổng cục Hải quan, trong 5 tháng còn lại của năm 2022.
Toàn ngành tiếp tục triển khai về việc thực hiện đồng bộ, quyết liệt các giải pháp.
Tạo thuận lợi thương mại, nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước.
Chống thất thu trong triển khai nhiệm vụ thu ngân sách nhà nước năm 2022.
Du lịch Việt Nam đang có những bước phục hồi khởi sắc khi đón gần 1 triệu lượt khách quốc tế.
Từ đầu năm 2022, trong đó có hơn 350.000 lượt khách trong tháng 7.
Theo số liệu của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, du lịch Việt Nam đang phục hồi sau giai đoạn khó khăn.
Bởi đại dịch Covid-19, khách quốc tế đến Việt Nam tăng trưởng tích cực so với thời gian trước.
Trong điều kiện thuận lợi về kiểm soát y tế, đạt 352,6 nghìn lượt người trong tháng 7.
Tăng 49% so với tháng 6 và gấp 47,2 lần so với cùng kỳ năm trước.
Tính chung 7 tháng đầu năm 2022, khách quốc tế đến nước ta đạt 954,6 nghìn lượt người.
Gấp 10 lần so với cùng kỳ năm trước, nhưng vẫn giảm 90,3% so với cùng kỳ năm 2019. Thưa quý vị.
Hội chợ quốc tế thương mại du lịch và đầu tư hành lang kinh tế Đông Tây đã chính thức khai mạc.
Tại thành phố Đà Nẵng vào tối ngày 3 tháng 8.
Là sự kiện có ý nghĩa quan trọng góp phần thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác hữu nghị, hiểu biết.
Tin cậy lẫn nhau giữa các nước trên tuyến hành lang kinh tế Đông Tây.
Đặc biệt là nhân kỷ niệm 45 năm ngày kỷ niệm ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Lào.
Hội chợ năm nay quy tụ 420 gian hàng của 235 doanh nghiệp đăng ký tham gia.
Trong đó có 27 đơn vị Sở Công Thương, Trung tâm Khuyến công và Xúc tiến Thương mại.
Xúc tiến đầu tư, du lịch của nhiều tỉnh thành trên cả nước. Năm nay, số lượng các tỉnh thành tham gia hội chợ tăng 36% và tỷ lệ các doanh nghiệp lần đầu tham gia tăng 40%. Đây là một trong những hội chợ, nó cũng là một hội chợ then chốt trong cái việc mà phát triển cho cái hành lang kinh tế Đông Tây.

Các sản phẩm được giới thiệu tại hội chợ gồm điện, điện tử, thiết bị công nghệ.
Đồ gia dụng, hàng thủ công mỹ nghệ, các sản phẩm tiêu dùng, dịch vụ du lịch, logistics.
Đặc biệt hội chợ năm nay có sự tham gia của 8 tổ chức quốc tế với 26 gian hàng.
Trung Quốc, Indonesia, Thái Lan, Nhật Bản, Hàn Quốc, Hoa Kỳ, Myanmar và Lào.
Với các sản phẩm đặc trưng tiêu biểu.

Đem đến các sản phẩm đặc trưng như rượu, gà nướng và các mặt hàng thủ công mỹ nghệ.
Với mục đích đem những sản phẩm tiêu biểu của Salavan đến với thị trường Việt Nam.
Nói riêng và thị trường quốc tế nói chung.
Chúng tôi hy vọng rằng đây sẽ là cơ hội để các doanh nghiệp Lào cạnh tranh với thị trường nước ngoài.
Tham gia hội chợ eWest qua nhiều năm, nhiều cơ sở sản xuất sản phẩm ô cốp tiêu biểu của Việt Nam.
Đã nhận thấy được cơ hội, tiềm năng và cả giá trị cốt lõi mang lại.
Chủ cơ sở.
Mong muốn được bảo tồn, phát huy, duy trì cái nghề truyền thống của địa phương.
Là tạo điều kiện ví dụ như về kinh phí này, mở rộng cái vùng nguyên liệu này.
Trong khuôn khổ hội chợ còn diễn ra nhiều hoạt động, sự kiện sôi nổi như diễn đàn phát triển.
Dịch vụ logistics trên tuyến hành lang kinh tế Đông Tây, hội nghị kết nối cung cầu.
Ngày hội sản phẩm ô cốp tỉnh Quảng Nam, hội thảo tháo gỡ khó khăn trong sản xuất kinh doanh.
Giai đoạn trong và sau thời kỳ Covid-19.
Hội chợ kéo dài đến hết ngày 8 tháng 8.